các đối tượng này đều không cùng địa bàn cư chú nhưng lại kết nối với nhau qua những hội nhóm trên mạng xã hội

Thì điều đặc biệt là hầu hết thủ phạm gây án đều quen biết nhau qua các nhóm rủ nhau làm liều trên Facebook. Từ đây, chúng tập hợp lại để cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội. Thực trạng này cho thấy một mặt trái khác của mạng xã hội đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến thực tế đời sống. Rủ nhau đi cướp ngân hàng, rủ nhau buôn bán tiền giả. Những dòng.
có sự bàn bạc chuẩn bị kỹ nưỡng từ ban đầu
trong một thời gian dài do vậy các đối tượng đã chuẩn bị công cụ phương tiện để hoạt động phạm tội một cách chú đáo
đây là một tình trạng tức đáng báo động

thì có thể sẽ là những cơ sở để cho tiếp tục các hội nhóm khác được thành lập

Hiện một cách kịp thời và cái việc xử lý đối tượng này không đủ sức răn đe thì có thể sẽ là những cái cơ sở để cho tiếp tục các cái hội nhóm khác được thành.
Lập, thậm chí là các đối tượng đã tham gia vào trong các hội nhóm sẽ thực hiện một cách bài bản hơn và thực hiện một cách liều lĩnh hơn nữa.
Và chính vì vậy mà có thể thấy rằng cái nguy cơ ở đây, nếu như chúng ta không có sự tuyên truyền phổ biến một cách rộng rãi.
Cũng như là sự quản lý một cách chặt chẽ hơn nữa đối với các hội nhóm được thành lập trên mạng xã hội trong thời gian tới.
Thì rất có thể sẽ là cái nơi tiềm tàng cho các cái đối tượng để mà thực hiện.
Để mà tìm kiếm, mở rộng thêm các cái đồng phạm trong thời gian tới khi mà thực hiện các hành vi phạm tội khác nhau.
Theo luật hiện hành, những hành vi lợi dụng không gian mạng để rủ dê.
Kích động bạo lực như thế này có thể bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Nghiêm trọng hơn, nếu nội dung kích động lôi kéo này được thực hiện.
Người đăng tải các nội dung kích động còn bị quy trách nhiệm là đồng phạm trong vụ việc.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm soát hoạt động của các hội nhóm kiểu này trên mạng xã hội.
Kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần cẩn trọng trước mỗi nội dung đăng tải hoặc tiếp nhận trên internet.
Đừng vì một phút bốc đồng mà tự đẩy mình vào vòng lao lý.
Cập nhật mới nhất cho đến chiều nay, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã tiêm ở nước ta là gần 200 triệu liều. Số vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên tính đến ngày 11 tháng 3 là trên 180 triệu liều. 62 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 đạt trên 90%, chỉ còn duy nhất một địa phương có tỷ lệ bao phủ mũi 2 dưới 90%. Về số liều vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là trên 17 triệu liều. Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, bảo đảm tiến độ tiêm vaccine, tăng cường vận động người dân tiêm vaccine đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tránh.

sáu mươi hai tỉnh thành phố có tỉ lệ bao phủ mũi hai đạt trên chín mươi

Tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chủ động các biện pháp thực hiện.

Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã đánh giá cao kết quả trong việc đảm bảo.

để mà qua mặt cơ quan chức năng vận chuyển ma khí về bình thuận
để mà thiêu thụ với số lượng rất là lớn
phía sau những chiến công là có khi cán bộ chiến sĩ phải trả giá bằng cả tính mạng của mình

phương thức thủ đoạn của từng đối tượng lại càng không giống nhau
Làm cán bộ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thì bản thân luôn đặt sự tâm huyết.
Với công việc lên trên hàng đầu.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phối hợp với các đồng chí trong đơn vị.
Tích cực nắm tình hình địa bàn, đối tượng.
Đặc biệt là các đối tượng chủ mưu cầm đầu các đường dây.
Băng nhóm hoạt động phạm tội về ma túy.
Để kịp thời phát hiện, đề xuất, triệt xóa, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Xác định phương châm lấy phòng ngừa là chính.
Đơn vị đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Các ban ngành đoàn thể.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật về tác hại của ma túy.
Trực tiếp tổ chức hơn 100 buổi tuyên truyền pháp luật về ma túy.
Cho gần 10.000 lượt người tham dự.
Tại các trường học, cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Cơ sở cai nghiện và các địa bàn dân cư trong tỉnh.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh.
Sẽ tiếp tục phấn đấu kiên quyết.
Đấu tranh đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Với mục tiêu làm trong sạch địa bàn.
Chúng tôi sẽ nỗ lực cố gắng nhiều hơn nữa.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Từ năm 2004 đến nay.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh đã phối hợp với lực lượng có liên quan phát hiện đấu tranh triệt phá.
Chất ma túy, bắt hơn.
khóa kiện đấu tranh

sử dụng trái tiết chất ma túy
bắt hơn hai mươi đối tượng ghi nạn nguy hiểm

Trong đó, nhiều ổ nhóm, tụ điểm phức tạp.
Hoạt động có tính chất chuyên nghiệp.
Với những thành tích này.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy tỉnh Bình Thuận.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công cuộc phát triển.
Kinh tế xã hội ở địa phương.
Thưa quý vị, hơn 2 tháng qua.
Lực lượng chức năng ở nhiều địa phương.
Đã phát hiện và bắt giữ được nhiều vụ buôn bán.
Nhập lậu các loại kit test covid mười chín.
Thuốc điều trị covid mười chín.
Không có hóa đơn, nhãn hiệu rõ ràng.
Từ nhiều nước đưa về Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện.
Và bắt giữ nhiều vụ buôn bán.
Nhập lậu các loại kit test covid mười chín.
thuốc điều trị covid mười chín
Mới đây nhất, ngày 10 tháng 3.
Đội 6 phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cục Quản lý thị trường tp hcm.
Kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ and Care.
Ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện hơn 70 bộ kit test covid mười chín.
Một lượng lớn thuốc điều trị covid mười chín.
Hiệu Liên Hoa Thanh Ôn nhập lậu.
Làm việc với cơ quan chức năng.
Chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không số đăng ký lưu hành.
Theo chủ cơ sở, số hàng trên được nhập từ Campuchia.
Về tp hcm, sau đó đăng bán trên mạng.
Vụ việc trên chỉ là một vụ việc điển hình.
Bởi thời gian qua, lực lượng quản lý thị trường.
Tp hcm liên tục phát hiện, tạm giữ.
Xử lý nhiều vụ việc vận chuyển tiêu thụ.
Kit test, thuốc điều trị covid mười chín.
Nhập lậu với số lượng hàng ngàn sản phẩm.
Trị giá hàng tỷ đồng.
Với diễn biến phức tạp của dịch Covid 19.
Các ca F tăng nhanh trong thời gian qua.
Nhu cầu tiêu dùng mặt hàng dược phẩm.
Vật tư y tế của người dân tăng cao.
Nhất là mặt hàng kit test covid mười chín.
Thuốc điều trị covid mười chín.
Bất chấp sự kiểm tra kiểm soát gắt gao.
Của lực lượng chức năng, nhiều đối tượng vẫn.
Cố tình kinh doanh, vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng để thu lời bất chính. Đặc biệt là qua cái vụ việc vừa rồi, giữ cái số lượng thuốc tân dược nhập khẩu không có giấy phép lưu hành của Bộ Y tế, chưa có nguồn gốc xuất xứ, chưa có giấy tờ để xác minh cái chất lượng, thì cái số lượng thuốc này nếu mà bán ra thị trường và bán đến tay người tiêu dùng thì nó sẽ tiềm ẩn những cái nguy cơ, bởi vì nó chưa phải là cái hàng hóa hợp pháp, chưa được kiểm định của các cơ quan chức năng, trong khi đó nó lại là cái ảnh hưởng đến sức.
Trong những trường hợp phát hiện ra những dấu hiệu nghi vấn.
Đề nghị bà con kịp thời phản ánh với cơ quan chức năng.
Chúng tôi sẽ làm rõ và xử lý nghiêm.
Những cái kẻ trục lợi trong cái tình hình dịch bệnh.
Đối với những mặt hàng thiết yếu.
Đối với những mặt hàng mà.
Phục vụ cho việc phòng chống dịch.
Hoặc là chữa bệnh cho con người.
Dự báo trong thời gian tới.
Tình hình buôn bán, vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cục Quản lý thị trường tp hcm sẽ phối hợp cơ quan chức năng.
Tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Và sẽ xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.